Thưa quý vị, chiều ngày 23 tháng 10, Công an phường 9, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã nhận được thông tin vụ cướp giật tài sản manh động xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 22 tháng 10, nam nhân viên quán ăn trong lúc trong xe đã mang điện thoại ra xem.
Cùng lúc này, một người đàn ông đi xe máy áp sát đã giật chiếc điện thoại trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Trên tay nhân viên giữ xe rồi bỏ chạy.
Nạn nhân chạy bộ đuổi theo nhưng không kịp.
Camera an ninh cho thấy thời điểm xảy ra vụ cướp, trên đường có đông người phương tiện qua lại.
Cướp rất manh động ra tay cướp giật điện thoại.
Liên quan đến vụ cướp này, Công an phường 9 quận Gò Vấp, tp hcm cho biết.
Nạn nhân vẫn chưa trình báo công an.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã nắm thông tin, cử người xuống ghi nhận vụ việc để xử lý.
Công an khuyến cáo khi xảy ra cướp giật, người dân cần phải đến công an trình báo để phục vụ công tác điều tra.